Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình chính phủ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều trong Bộ luật Lao động.
Một nội dung sửa đổi được dư luận quan tâm trong thời gian vừa qua đó là tăng tuổi nghỉ hưu.
Dự thảo luật trình hai phương án để xin ý kiến chính phủ, gồm phương án 1 giữ như bộ luật hiện hành, nam là 60 tuổi và nữ là 55 tuổi.
Phương án 2, tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62 tuổi và nữ lên 58 tuổi.
Tăng theo lộ trình mỗi năm tăng 3 tháng để bảo đảm việc tăng tuổi nghỉ hưu không gây xáo trộn mạnh đến việc bố trí và sử dụng lao động.
Một nội dung khác cũng được các doanh nghiệp và người lao động quan tâm đó là tăng giờ làm thêm.
Ban soạn thảo cũng đưa ra hai phương án xin ý kiến.
Phương án 1, giữ nguyên quy định hiện hành số giờ làm thêm tối đa của người lao động là không quá 30 giờ một tháng và một năm không quá 200.
giờ, trường hợp đặc biệt không quá 300 giờ.
Phương án 2 đề xuất tăng số giờ làm thêm tối đa theo hướng quy định một ngày làm việc.
Thì người lao động làm việc bình thường và làm thêm giờ tối đa không quá 12 giờ một ngày.
Và không được phép huy động người lao động làm thêm giờ liên tục quá 5 ngày làm việc cho mỗi đợt làm thêm giờ.